Khán giả thấy rằng không cần cảnh trí, họ thấy mọi người thấy rằng à, đây là một cái đồi núi nó cao.
Ấy, họ đang trèo lên một cái vùng núi nó cao qua cái nghệ thuật biểu diễn của mình. Đấy. Hoặc.
Là có cảm giác như họ đang ở một cái bãi biển mênh mông bao la bát ngát. Nó qua cái nghệ thuật biểu.
Diễn sân khấu ấy, sân khấu ấy, thì cái nghệ thuật biểu diễn anh Kiên chắc chắn đồng ý với.
Tôi điều này, cái nghệ thuật biểu diễn nó chiếm một cái sức.
Mạnh cực kỳ lớn. Người ta đến để người ta xem người ta thưởng thức. Đấy, cái người nghệ sĩ họ diễn như.
Thế nào. Và gì? Ở sân khấu nó cái mà điện ảnh không có được, đó là cái sự tương tác giữa người.
Nghệ sĩ và khán giả diễn trực tiếp. Tương tác ngay. Ngay từ đấy luôn, nhưng tương tác nó không phải.
Chỉ có là nghệ sĩ mà nói chuyện với khán giả đâu. Bản thân khi họ diễn, họ hóa thân vào nhân vật.
Là họ đã tương tác với cả khán giả rồi.
Chỉ nói riêng ở sân khấu phía Bắc, sau khi chấm dứt giãn cách xã hội do dịch bệnh COVID-19 gây.
Ra, vào tối ngày 23 tháng 5 năm 2020, Nhà hát kịch Việt Nam đã có đêm diễn mở màn cho thời kỳ hậu.
Covid tại Nhà hát lớn Hà Nội. Đó là vở kịch Bệnh sĩ của cố tác giả Lưu Quang Vũ do nghệ sĩ nhân.
Dân Tuấn Hải dàn dựng. Đêm diễn này nằm trong một nỗ lực chung của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Nhằm nhanh chóng đưa 12 nhà hát quốc gia trở lại sáng đèn. Ở một phía khác, các đơn vị sân khấu xã hội.
Hóa miền Bắc cũng đang rất cố gắng để tái hoạt động sau thời gian giãn cách. Vở diễn Cây tre thần.
Của sân khấu Lệ Ngọc đã trở lại với khán giả vào đúng ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 năm 2019.
Cùng lúc, đơn vị sân khấu xã hội hóa năng động này cũng bắt đầu khởi động một tác phẩm mới để.
Tham gia hội diễn sân khấu về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân sẽ diễn ra vào tháng 7.
Năm 2020 tại Hà Nội. Vở diễn này của sân khấu Lệ Ngọc có sự cố vấn của một đạo diễn gạo cội là.
Nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng nên cũng được đầu tư khá nhiều kỳ vọng, nghệ sĩ nhân dân Lệ Ngọc chia sẻ.
Thì trước cái thời Covid là trong thời gian đó chúng tôi đã chuẩn bị và ra diễn.
Được 7 đêm Cây Tre Thần. Thì sau đó thì bị giãn cách xã hội thì chúng tôi cũng dừng. Nhưng trong thời gian.
Rừng đấy thì thực sự ra là chúng tôi cũng đã kịp triển khai ngay một cái vở công an, tức là vở Hoa.
Hoa sen lửa hay là Tình của mẹ để cho chúng tôi thi.
Vào cái dịp người chiến sĩ công an nhân dân.
Trung tuần tháng 7 tới.
Và tiếp tục trong cái dịp mùng 1 tháng 6.
Thì sân khấu Lệ Ngọc đã có những cái bước chuẩn bị trước.
Cho nên đã có tác phẩm để diễn trong dịp phục vụ các cháu mùng 1 tháng 6.
Năm 2020 này thì chúng tôi đã biểu diễn được 22 suất.
Tại rạp Đại Nam trong dịp vừa rồi.
Một ngày hai suất, một ngày ba suất.
Phục vụ các cháu đã có một cái chương trình.
Mà chúng tôi đã dự kiến trước.
Để cái chương trình đó chúng tôi mang đến nước ngoài.
Về vấn đề quảng bá về môi trường.
Và cây xanh bảo vệ tre Việt Nam.
Cái thông điệp của chúng tôi mang đến cho khán giả.
Cả Việt Nam lẫn thế giới.
Về vấn đề bảo vệ môi trường.
Quá ư gọi là để lại một cái hậu quả rất lớn cho xã hội.
Không những Việt Nam mà cả thế giới.
Cái đó nó là một hiện tượng chung rồi.
Thì trong đó là có các ngành các nghề.
Nhưng mà chúng tôi là bị ảnh hưởng rất nhiều.
Vì bây giờ là khách người ta sẽ không đến xem.
Người ta rất là sợ.
Vì tôi là một cái nhà hát.
Mà tương đối là đi đầu trong vấn đề phòng chống này.
Vì trong cái ngày đó là chúng tôi đã diễn 7 suất.
Cây tre thần.
Và lúc nào cũng lần lượt có Bộ Y tế đến.
Để kiểm duyệt về nhiệt đo nhiệt độ.
Và rửa tay.
Rồi là đeo khẩu trang.
Cái đó là chúng tôi làm rất là chuẩn.
Phải nói là trong cái dịp vừa rồi.
Là sân khấu Lệ Ngọc là tương đối ra mắt sớm.
Cho nên là trong cái thời Covid là chúng tôi cũng bị ảnh hưởng rất nhiều.
Không những sân khấu Lệ Ngọc.
Mà tất cả những sân khấu khác đều bị ảnh hưởng.
Và tôi cho rằng là trong cái dịp Covid này.
Thì tôi lại thấy rằng đấy cũng là một cái.
Để mà báo hiệu cái sự vượt bậc của ngành sân khấu.
Người nào làm được.
Hay không làm được.
Là nó sẽ rất rõ nét.
Bởi vì nếu như mà chúng ta mà ngồi chờ đợi.
Cái túi tiền của nhà nước.
Cái nguồn ngân sách của nhà nước.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Các nhà hát sẽ bình chân hơn chúng tôi.
Vì chúng tôi là sân khấu xã hội hóa.
Phải bỏ tiền ra.
Chúng tôi phải cân đo đong đếm.
Kỹ hơn và nhiều hơn và hăng say hơn.
Nhưng được cái là các nghệ sĩ.
Trong sân khấu của tôi.
Của các nhà hát.
Tụ tập ở sân khấu của tôi.
Như nhà hát kịch, nhà hát tuổi trẻ.
Đoàn Hà Nội và trường sân khấu điện ảnh.
Đều là ở trong này hết.
Vậy cho nên là.
Các nghệ sĩ rất là hăng say làm việc.
Mặc dù thời Covid.
Nhưng vẫn hăng say làm việc.
Đã có đại dịch Covid.
Và nó tác động không nhỏ.
Đến hoạt động của các đơn vị nghệ thuật.
Nghệ thuật sân khấu.
Cũng như là các nghệ sĩ.
Và cho đến bây giờ thì chúng ta tạm thời yên tâm. Tôi nói là tạm thời.
Tạm thời yên tâm.
Dịch bệnh đã được khống chế.
Và sân khấu đang trở lại.
Một trạng thái bình thường.
Một trạng thái bình thường mới.
Giống như là người ta đang nói ấy.
Thế thì cái dự định sắp tới.
Của các vị cũng như là của sân khấu Việt Nam.
Sắp tới sẽ là thế nào ạ?
Có những hội diễn, có những hoạt động gì.
Thì rất mừng là vừa rồi thì.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Lãnh đạo bộ, lãnh đạo Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Thì cũng đã nhận thấy cái tình hình.
Và đã có một cái sự quan tâm rất.
Rất là hay.
Đối với các đơn vị trực thuộc bộ.
Trong đó có 12 nhà hát quốc gia.
Thế thì bộ đã có những cái kế hoạch.
Để làm sao để các nhà hát tiên phong.
Trong cái việc làm hâm nóng.
Cái sân khấu.
Thời kỳ sau đại dịch.
Bằng một loạt các cái chương trình biểu diễn của các nhà hát.
Và bộ sẽ đứng đằng sau.
Đỡ đần một phần cái sự khó khăn.
Để các nhà hát có thể đem trình diễn.
Với khán giả trong các đêm diễn.
Mà đem được những cái tác phẩm tốt nhất của mình.
Thế thì tới đây 12 nhà hát sẽ ra quân đồng loạt.

Trước mắt là đã có nhà hát kịch.
Nhà hát kịch Việt Nam đã ra mắt hai vở.
Rồi bên xiếc chuẩn bị.
Rồi rối đang chuẩn bị.
Và nhà hát cải lương thì cũng đang chuẩn bị để mà đem cái tác phẩm tốt nhất của mình.
Sau đại dịch để mà thêm một lần.
Làm mới cái cảm xúc của khán giả.
Khi đến với sân khấu.
Thế thì đấy cũng là một cái tín hiệu mừng.
Một tín hiệu mừng nữa là Bộ cũng rất quan tâm đến các đơn vị.
Nghệ thuật truyền thống tuồng chèo cải lương.
Do đặc điểm là với cụ thể.
nhà hát cái lương việt nam hiện nay
Chúng tôi chưa có rạp biểu diễn.
Cho nên chúng tôi không thể triển khai được cái gì.
Ở biểu diễn được bởi vì tiền thuê rạp bây giờ rất là đắt.
Mà cái chi phí cho cái đêm biểu diễn của chúng em.
Nó nhiều hơn bên anh Lực nhiều, anh Lực ạ.
Nó rườm rà, nó nhiều thứ lắm. Tôi biết.
Kinh phí nó nhiều lắm.
Thế cho nên là vừa thuê rạp lại vừa phải trang trải kinh phí.
Thì để với nhà hát cải lương Việt Nam.
Để tổ chức những đêm diễn ở Hà Nội là rất khó.
Thế thì nhìn thấy sự khó khăn đó.
Thì thật là mừng khi mà lãnh đạo bộ vừa rồi.
Đã có cái cuộc làm việc trực tiếp.
xuống các nhà hát trong đó có nhà hát cái lương việt nam
Là đơn vị có thể nói là khó khăn nhất.
Trong Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Và bộ đã lên một cái kế hoạch đỡ.
Chống lưng cho nhà hát.
Tức là bằng cách nào đó đỡ đần.
Về kinh phí, về địa điểm biểu diễn.
Để nhà hát có thể có một cái chỗ dựa.
Nhất định yên tâm và bắt đầu triển khai.
Những cái đêm diễn thường xuyên của mình.
Nhà hát chúng tôi cũng đang dự định là.
Trước đó đã có dự định rồi.
Nhưng bắt gặp ngay cái sự cái thiện ý.
Của lãnh đạo bộ thì chúng tôi thấy mừng quá.
Bắt gặp nhau và chúng tôi cũng đang dự định.
Là trong thời gian tới chúng tôi sẽ cố gắng làm sao.
Để Nhà hát Cải lương Việt Nam xuất hiện thường xuyên hơn.
Ở thủ đô Hà Nội.
Đấy là những cái tín hiệu mừng từ phía lãnh đạo bộ.
Thế còn cụ thể công việc chúng tôi thì sau đại dịch.
Chúng tôi vẫn phải triển khai tiếp những kế hoạch đang dang dở.
Tức là nhà hát Việt Nam chúng tôi.
Thì phải dàn dựng hai cái vở diễn đặt hàng của bộ.
Thì một cái vở chúng tôi đang triển khai.
Là một cái đề tài về công an.
về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân
Để tham gia một cái liên hoan đồng thời.
Để hướng tới các đối tượng khán giả.
Và một vở diễn thứ hai nữa là chúng tôi có một cái thử nghiệm nghệ thuật.
Là liên kết.
Giữa cải lương và xiếc kết hợp với nhau.
Để tạo nên những cái sản phẩm thú vị.
Chúng tôi mong muốn rằng với cái sự hòa trộn đó.
Chúng tôi sẽ tạo nên một cái nét thú vị.
Để thu hút khán giả trong cái dịp.
Quý 3, quý 4 của năm nay.
Bên cạnh đó thì còn.
Các cái hoạt động như là các cuộc thi.
Như thi Chuông Vàng Vọng Cổ này.
Thi giải Trần Hữu Trang toàn quốc này.
Thi tài năng trẻ này.
Thì độc tấu hòa tấu nhạc cụ dân tộc này.
Rồi là một cái liên hoan sân khấu thủ đô anh ạ.
Vào cuối tháng 9 đầu tháng 10 này.
Và những cái hoạt động đối ngoại nữa.
Nó dồn vào cuối năm.
Thành ra là có thể nói là nó cũng khá là bận rộn đấy.
Tôi cũng theo dõi.
Thì tôi thấy rằng nó vẫn là những cái vở cũ.
Tôi sẽ xem cách đây nó khoảng cũng 10 năm rồi.
Duyên lại vẫn thế à?
Thay một số diễn viên thôi.
Cái quan trọng là xong cái thì sao?
Văn nghệ sĩ và các nhà hát lại thế.
Anh Kiên lại vẫn không có nhà hát.
Nhà hát cải lương đấy.
Cũng không có nhà hát.
Các nghệ sĩ lại phải đi diễn phim.
Đóng phim truyền hình nhiều hơn.
Hoặc họ bán hàng online nhiều hơn.
Đến nhà hát là kiểu.
Cái chỗ anh em ở với nhau lâu ngày nó thành cái.
Chỗ vui vẻ thôi.
Thi thoảng diễn được cái được ba cọc ba đồng.
Nó vẫn thế à?
Cái chủ trương.
Để mà làm sân khấu.
Nó phát triển lên.
Nó thay mình.
Nó phải vươn mình lên.
Nó phải sánh cùng với các.
Tôi không cần nói gì ghê gớm.
Nó phải sánh ngang với các loại hình nghệ thuật khác.
Nó là một cái sự lựa chọn rất là.
Hấp dẫn đối với khán giả.
Nó cũng như điện ảnh.
Nó cũng như là những cái âm nhạc.
Vân vân và vân vân.
Phải làm nó là từ gốc.
Phải làm nó từ gốc.
Chứ không thể nào mà chúng ta.
Cứ lại hội diễn như vậy.
cũng như mọi người nói là
Quanh đi quẩn lại diễn xong.
Múa giỏi nó diễn.
Một hai buổi là xếp kho.
Đại đa số bây giờ là vậy.
Tiền bỏ ra làm.
Tôi không hiểu bên anh đặt hàng.
Tôi để ý một số nhà hát.
Cứ đặt hàng.
Xong diễn bụp phát là xếp kho.
Là sẽ có.
Phí tiền kinh khủng khiếp.
Và một cái nỗi buồn nữa của chúng tôi.
Tôi thì ít thôi.
Thật sự mà nói.
Ví dụ ở sân khấu phía Nam.
Nói đến sân khấu Việt Nam.
Không thể không nhắc tới.
Sân khấu của Thành Lộc.
Không thể không nhắc tới.
Sân khấu của Hồng Vân.
Không thể không nhắc tới.
Sân khấu 5B Võ Văn Tần.
Và những cái sân khấu.
Ở trong miền Nam.
Tôi cũng chung số phận với họ thôi.
Chúng tôi là những người ngoài cuộc.
Thôi đôi khi cũng.
Cũng thấy tủi thân.
Nhưng mà thôi.
Làm thế nào được?
Tự ta phải cứu ta thôi.
Tự ta phải cứu ta thôi.
Nhưng nó buồn.
Và tôi nghĩ rằng.
Nếu như.
Nếu như nhà nước.
Cái phân biệt kiểu như thế này.
Vẫn còn cái cách quản lý.

cứ như công nghiệp
Cứ như công chức thế này.
Để mà rồi là.
Những cái người vào ký hợp đồng.
Sinh viên của tôi ra.
Vào các nhà hát.
Ký hợp đồng anh ạ.
Đứa nào được vào biên chế.
Mà ăn lương.
Chết tôi rồi.
Sáng tạo thế nào được?
Kể cả có lương lậu rồi.
Đến khi mỗi một đêm biểu diễn.
Không biết bên bên anh như thế nào.
Nhưng mà những cái.
Những nhà hát kịch khác.
Cái bồi dưỡng.
Nó quá là.
Cho nên là họ phải.
Đóng phim truyền hình.
Họ phải làm những việc khác.
Nhìn đi cũng nhìn lại.
Ví dụ như nhà hát cải lương.
Việt Nam chúng em.
Thì nói thì.
Để dựng thế.
Xếp kho cũng không phải đâu.
Chúng em phải tranh thủ.
Từng gói tài trợ.
Của nhà nước.
Để khẳng định mình.
Trước mắt lúc này.
Chưa lôi kéo được khán giả.
Nhưng chúng em hy vọng.
Bằng từng cái tác phẩm đó.
Tương lai chúng em.
Có thể lôi kéo được.
Vì cái số phận của nó.
Lúc này nó không thể khác được.
Nó không có ngay khán giả.
Nhưng phải làm sao.
Đấy để cho khi.
Bất cứ ai người ta.
Vô tình người ta.
Có mặt trong cái buổi biểu diễn đó.
Thì người ta phải có.
Một ấn tượng tốt đẹp.
Nói như vậy để nói là.
Nó cũng có một cái sứ mệnh.
Và có nhiệm vụ của nó.
Trong từng tác phẩm.
Chứ không phải là.
Chỉ làm xong kế hoạch.
Và để đó đóng kho không có.
Và phấn đấu trong từng tác phẩm, từng thời đoạn.
Cái để ra một sản phẩm.
Thì đơn vị tư nhân.
Không phải của riêng chúng tôi đâu.
Đấy cầu của anh Kiên.
Kể cả sân khấu Thành Lộc.
Sân khấu Hồng Vân.
Sân khấu 50 Võ Văn Tần.
Chúng tôi làm khoa học hơn.
Chúng tôi bỏ tiền ra.
Nó chính xác hơn.
Và quan trọng nữa là.
Chúng tôi phải thu được tiền về.
Sản phẩm của chúng tôi.
Nghệ sĩ của chúng tôi.
Thì chúng tôi mất tiền.
Thế thì tôi nghĩ rằng.
Cái cách của chúng tôi là.
Nó cực kỳ hữu hiệu.
Và nó có thể là một cái cách.
Và nó có thể là một cái ngõ rất nhỏ.
Để mà là.
Cái lối thoát cho sân khấu Việt Nam.
Tại sao các vị.
Các vị không nhìn ra điều ấy nhỉ?
Tại sao đấy nhỉ?
Tôi nghĩ bảo.
Có khi các vị chỉ lên 5 năm thôi.
Xong các vị lại xuống mất rồi.
Vừa nhìn ra cái.
Các vị lại đi làm việc khác mất rồi.
Chỉ còn là.
Những người còn lại.
Đó là nghệ sĩ chúng mình.
Cứ đai đẳng.
Cứ dai dẳng như thế thôi.
Cho nên là thôi.
Tôi là tôi.
Cứ nghĩ đơn giản thôi.
Tự mình thôi.
Cũng như trong điện ảnh cũng thế.
Tôi cũng bật ra.
Tôi làm hãng phim tư nhân đấy chứ.
Phải tự mình thôi.
Nghệ sĩ mà không.
Mà không thể hiện được cái tôi.
Muốn để được cái tôi.
Tức gì?
Anh không bị người ta gò anh vào.
Cái gọi là cái gu của họ.
Tôi có gu của tôi.
Tôi có cách của tôi.
Tôi có cái phong cách của tôi.
Tôi có cái tư duy.
Tôi có cái suy nghĩ.
Riêng của tôi về điện ảnh.
Riêng của tôi về sân khấu.
Tôi phải là tôi.
Tôi ra một cái tư nhân của tôi.
Và tôi làm.
Tôi làm là gì?
Chúng tôi bỏ tiền ra.
và chúng tôi phải thu được tiền về
Không có là chết luôn.
Có lẽ là nghệ sĩ.
Như anh nói.
Tôi say mê.
Tôi sáng tạo.
Và tôi cứ thế tôi hành động thôi.
Còn ta gạt bỏ ra ngoài.
Tất cả những cái.
Những cái nào là tiền.
Bởi vì có gì đi chăng nữa.
Thì người nghệ sĩ rồi.
Bản chất vẫn cứ là sự sáng tạo.
Và chúng tôi hy vọng rằng.
Bằng những sáng tạo.
Bằng tâm huyết.
Bằng tất cả những cái gì.
Chúng tôi rút ruột ra đó.
Chúng ta sẽ không bàn.
những việc xung quanh nữa anh
Chúng ta cứ có một niềm tin.
Rồi sẽ có một ngày.
Sẽ nhìn thấy được cái.
Cái sự nỗ lực đó.
và sẽ đến với chúng ta
Phải không anh nhỉ?
Khán giả được đến là rất mừng.
Nhưng khán giả kiểu gì?
Đi hợp đồng.
Hợp đồng tốt không tốt.
Thế nhưng chúng ta không thể sống.
Bằng hợp đồng được.
Nghệ thuật nó không phải là.
Kiểu như là.
Nghệ thuật chuyên nghiệp ấy.
Nó không phải là như thế.
Nó phải là.
Người xem người ta.
Phải tìm đến.
Tìm đến mua vé.
Ký hợp đồng đi.
Xong rồi khổ nhất thế này.
Tôi thật sự.
Tôi cứ nghĩ là tôi.
Để thấy tủi.
Cứ gặp.
Nói là thôi.
Thì các anh các chị ủng hộ.
Các anh chị.
Đến đây mà xem.
Đến đây mà.
Các anh các chị hưởng.
Rất nhiều đây này.
Từ chúng tôi đây này.
Chứ không phải.
Các anh các chị.
Làm sao mà nó phát triển được.
Bây giờ còn đi xin.
Người ta ủng hộ.
Làm sao phát triển được.
Anh phải tự tin vào anh chứ.
Sau Covid này.
Với cái tinh thần.
Của ông Kiên.
Và tinh thần.
Của chúng tôi.
Với những người nghệ sĩ.
Chúng tôi sẽ hết mình.
Từ những ý kiến.
Nghệ sĩ nhân dân.
Triệu Trung Kiên cho biết ấy.
Thì rõ ràng là.
Sau khi mà.
Chúng ta khống chế được Covid.
Lãnh đạo Bộ Văn hóa.
Rồi các cấp quản lý văn hóa nữa.
Cũng đã có.
Những cái động thái.
Rất là tích cực.
Anh chị em nghệ sĩ.
Ở các nhà hát quốc gia để mà có thể thúc đẩy.
Sự trở lại của sân khấu.
Trong thời kỳ.
Và tôi nghĩ rằng.
Đấy là một tín hiệu mừng.
Nhưng cũng từ.
Những chia sẻ.
Rất là tâm huyết.
Rất là thống thiết.
Của nghệ sĩ ưu tú.
Thì cho thấy rằng.
Cái hỗ trợ.
Lãnh đạo Bộ Văn hóa.
Các cơ quan quản lý.
Mới chỉ là một phần.
Còn rất nhiều cố gắng.
Cần phải làm.
Của các nghệ sĩ.
Cũng như là.
Của những cái.
Đơn vị có liên quan.
Thì chúng ta mới hy vọng.
Và một sự phát triển bền vững.
Mà chỉ sân khấu mới có.
Chỉ sân khấu mới có thể phát huy được cái.
Cái sức mạnh riêng có của nó.
Để mà lôi kéo được khán giả.
Để mà quyến rũ được khán giả.
Giống như trước.
Và đấy là công việc.
Mà tôi nghĩ rằng.
Nó đòi hỏi sự nỗ lực.
Của rất nhiều.
Và rất lâu.
Hy vọng rằng.
Thì chúng ta sẽ có.
Nhiều can đảm hơn nữa.
Để mà tiếp tục.
Cái công việc.
Nó không hề là dễ dàng này.
Một lần nữa.
Rất cảm ơn các vị đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình.
Góc nhìn văn hóa.
Của chúng tôi ngày hôm nay.